Mưa lũ ở miền Trung trong 2 ngày qua đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập.
Đến nay mưa lũ đã khiến cho 5 người mất tích, bị thương và 1.100 ngôi nhà dân bị ngập.
Mưa lũ khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập và chia cắt nhiều đoạn thuộc quốc lộ 49B đoạn qua địa phận các xã Phong Hòa, Phong Bình, huyện Phong Điền.
Đường quốc lộ 49A từ Huế đi A Lưới cũng bị sạt lở ở một số điểm cục bộ.
Tại Quảng Trị, mưa lũ đã khiến 2 người chết, 7 người mất tích, hàng ngàn nhà dân bị ngập sâu trong nước.
Tại huyện Hướng Hóa, các xã Tân Thành, Tân Long, Hướng Phùng, Hướng Việt và thị trấn Lao Bảo bị ngập lụt, chia cắt cục bộ.
Mưa lớn cũng khiến hơn 537 hectare trồng thủy sản bị ngập, cá nuôi tại 30 lồng bị chết, hơn 150 hectare diện tích hoa màu các loại bị hư hại, hơn 1.000 triệu hoa bị hỏng, 32.000 con gia cầm bị chết hoặc nước cuốn trôi.
Tại Quảng Nam, những ngày qua mưa lớn kéo dài khiến nhiều địa phương Nông Sơn, Đại Lộc, Hội An bị ngập sâu.
Mưa lớn cũng gây sạt lở nghiêm trọng nhiều tuyến đường giao thông ở huyện miền núi Quảng Nam bị sạt lở.
Tại huyện Nông Sơn, sạt lở và ngập lụt đã gây chia cắt nhiều nơi.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua các huyện Nam Giang, Tây Giang bị sạt lở nghiêm trọng gây ách tắc giao thông.
Nhiều đoạn trên quốc lộ 14G, quốc lộ 14B, 40B bị ách tắc cục bộ.
Nhiều tuyến đường ở các huyện miền núi đã bị ách tắc nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh trong điều kiện mưa lũ, từ ngày 9 tháng 10 sẽ có hơn 23.000 học sinh ở 55 trường học ở huyện miền núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh phải nghỉ học.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hương Khê cũng chỉ đạo các trường học linh động bổ sung lịch dạy bù, học bù hợp lý để đảm bảo chương trình.
Mưa lớn kéo dài cùng với việc hồ thủy điện Hố Hô xả lũ đã gây ngập cục bộ, chia cắt tại một số địa bàn thuộc huyện Hương Khê như Hương Đô, Hương Thủy, Hương Giang, Hà Linh, Phương Điền, Phương Mỹ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới cùng không khí lạnh tăng cường, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình và thành phố Đà Nẵng đã ngập sâu trong nước.
Trước tình hình này, lực lượng công an đã cùng với chính quyền địa phương nhanh chóng thực hiện phương châm 4 tại chỗ để hạn chế thấp nhất những thiệt hại về ngập lụt cho người dân.
Hiện tại Quảng Bình đã có hơn 3.000 ngôi nhà dân bị ngập, 37 bản, 7 xã, 4 huyện biên giới bị chia cắt.
Hiện có hơn 337 trường với trên 123.000 học sinh thuộc 7 địa phương đã được nghỉ học để tránh lũ.
Hàng ngàn hộ dân đã được di rời về nơi an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình yêu cầu các địa phương tiếp tục thực hiện phương châm.
Bốn tại chỗ, chủ động ứng phó với thiên tai để giảm thấp nhất thiệt hại.
Ở các tuyến chính, chính quyền địa phương, lực lượng công an Quảng Bình duy trì công tác tuần tra kiểm soát các khu vực trọng yếu.
Các vùng sạt lở đất, hạ thủy cano, thuyền máy, đưa người dân và tài sản đến vùng an toàn.
Trên địa bàn Ba Đồn thì hiện tại đang cô lập rất nhiều vùng.
Trước diễn biến phức tạp đó thì công an thị xã Ba Đồn cũng đã chủ động chuẩn bị mọi cái lực lượng, phương tiện và các cái nhu phẩm, thực phẩm.
Tại Đà Nẵng, từ ngày hôm qua cho đến sáng sớm ngày hôm nay, mưa lớn vẫn liên tục trút xuống khu vực của các xã huyện Hòa Vang.
Mực nước ở các con sông dâng cao khiến diện tích hoa màu của bà con nông dân đều chìm trong nước và rất khó cứu vãn.
Ngay khi có dấu hiệu bất thường của mưa lũ trên diện rộng, công an các xã của huyện Hòa Vang đã triển khai lực lượng xuống tận các thôn.
Xóm, những địa bàn sung yếu để hướng dẫn hỗ trợ nhân dân chẳng chống nhà cửa, di rời tài sản đến nơi an toàn.
Tại các tuyến giao thông bị ngập sâu và có nhiều dấu hiệu nguy hiểm, công an xã đã phối hợp với dân quân địa phương dựng rào chắn, tổ chức chốt chặn, nhắc nhở nhân dân hạn chế di chuyển. Hiện nay thì trên địa bàn xã Hòa Khương thì có ba thôn là nằm trong vùng trũng thấp, đó là thôn La Châu, thôn Gò Hà và thôn Phú Xuân Ba. Thì lực lượng công an xã đã triển khai là.
Tổ, mỗi tổ là có hai đồng chí công an, một đồng chí công an và một đến hai dân quân thì đứng chốt tại các điểm và hướng dẫn người dân là hạn chế đi qua khu vực là thấp trũng nguy hiểm. Theo dự báo, mưa lớn có thể kéo dài trong những ngày tới và nguy cơ ngập lụt nhiều địa bàn sẽ kéo dài.
Chính vì thế, lực lượng công an đã và đang thực hiện nghiêm túc phương châm 4 tại chỗ để hạn chế những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Một thanh niên ở Bạc Liêu hai lần được ban chỉ huy quân sự ra lệnh gọi công dân nhập ngũ, nhưng cả hai lần người thanh niên này đều không chấp hành.
Với hành vi trên, người thanh niên đã bị cơ quan công an.
Khởi tố về hành vi trốn tránh nghĩa vụ quân sự.
Nam thanh niên bị khởi tố tên Võ Trí Linh, sinh năm 1998, trú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 8 tháng 1 năm 2020, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu ra lệnh gọi công dân nhập ngũ đối với Võ Trí Linh.
Tuy nhiên, đến ngày nhập ngũ, Võ Trí Linh không có mặt đúng thời gian, địa điểm đã nêu trong lệnh gọi nhập ngũ.
Trước đó vào tháng 1 năm 2019, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đông Hải cũng đã ra lệnh gọi công dân nhập ngũ đối với Võ Trí Linh.
Nhưng Võ Trí Linh cũng không chấp hành nên bị xử phạt hành chính số tiền 2,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, cá độ bóng đá, ghi lô đề trên mạng Internet là phương thức hoạt động phổ biến của tội phạm cờ bạc thời gian vừa qua.
Mới đây, một đường dây cá độ bóng đá và ghi lô đề trên mạng internet hoạt động khắp các tỉnh thành trên cả nước đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Theo cơ quan công an, đường dây này có hoạt động đánh bạc, tổ chức đánh bạc lên đến gần 1.
Tỷ đồng. Qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự phát hiện trên địa bàn quận Nam Từ Liêm có đường dây tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi số lô số đề, cá độ bóng đá.
Nguồn tin xác định có thời điểm đường dây này chốt số tiền giao dịch lên đến 15 tỷ đồng một ngày.
20 tháng 9, phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ bắt giữ 5 đối tượng gồm Bùi Xuân Thành, sinh năm 1977, trú tại thành phố Hải Dương, Bùi Quang Huy, sinh năm 1986, trú tại Hòa Bình, Nguyễn Mạnh Long, sinh năm 1991, Vũ Mạnh Dũng, sinh năm 1981 và Vũ Thị Hảo, sinh năm 1976, cùng trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận cùng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức nhận số lô số đề, chuyển trang cá độ bóng đá để hưởng chênh lệch. Trong khoảng cuối năm 2019, tôi thông qua mối quan hệ xã hội, tôi có quen một người tên là Nguyễn Trọng Long ở quận Hai Bà Trưng. Và tôi sau đó vào đầu tháng 9 năm 2020, tôi được anh Thành, địa chỉ ở Hải Dương, nhờ lấy cho một trang cá độ bóng đá. Thì tôi đã đặt vấn đề với anh Nguyễn Trọng Long để lấy một trang cá độ bóng đá với hạn.